Cũng có những cái sự tiếp thị của quảng cáo của bia rượu. Nhiều ý kiến cho rằng cần sớm ban hành luật phòng chống tác hại của rượu bia để tăng cường quản lý cũng như hạn chế tình trạng sản xuất, sử dụng rượu bia, có chế tài xử phạt nghiêm những tập thể cá nhân vi phạm.
Mắc bệnh tự kỷ, trong đó có 8 trung tâm chuyên biệt dạy trẻ tự kỷ. Các trường hợp được chẩn đoán tự kỷ đều cho thấy có sự kết hợp của các gen có nguy cơ tự kỷ và các yếu tố môi trường làm ảnh hưởng đến sự phát triển sớm của não bộ. Bằng chứng rõ ràng nhất về các yếu tố nguy cơ liên quan đến bệnh tự kỷ. Tại hội nghị, các bác sĩ, giáo viên và các gia đình có con tự kỷ mong muốn sự chung tay của toàn xã hội dành cho trẻ tự kỷ, từ chế độ chính sách, chữa bệnh, vân vân. Những năm trước đây, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, tình trạng ngư dân đánh bắt thủy hải sản bằng thuốc nổ và buôn bán thuốc nổ có nhiều diễn biến phức tạp. Các đối tượng buôn bán thuốc nổ thường sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi để qua mặt lực lượng chức năng. Trước thực trạng trên, các lực lượng chức năng ở tỉnh Quảng Trị đã triển khai nhiều giải pháp để ngăn chặn tình trạng buôn bán, vận chuyển thuốc nổ trên địa bàn. Mỗi tháng 3 lượt, 5 lượt và có lúc 10 lượt, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Cửa Tùng, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị tổ chức tuần tra, kiểm soát và tuyên truyền cho các ngư dân đánh bắt trên vùng biển Quảng Trị về vấn đề khai thác thủy hải sản theo đúng quy định của nhà nước. Được sự tuyên truyền của các bên ngành thì cũng được anh em dân biển cũng được thực hiện đúng trách nhiệm nghĩa vụ của là người đi biển như bọn em. Em đi là em thăm bắt tàu to thì đi vươn xa vươn khơi thì cũng không không không đi ven biển, thì cũng không không không gặp cái trường hợp đánh thuốc nổ. Thời gian qua, thông qua các đội tự quản và đội an ninh trên biển, đồn biên phòng Cửa Tùng đã làm tốt công tác vận động người dân không tham gia buôn bán, vận chuyển vật liệu nổ. Bên cạnh phối
Tuần tra công khai và đồng thời Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh cũng chỉ đạo lực lượng của tàu của hải đội 2 sẽ bí mật và mật phục và bắt giữ các đối tượng sử dụng vật liệu nổ trên biển. Trong thời gian tới, rất cần sự phối hợp chặt chẽ của các ngành chức năng trong phát hiện và xử lý kịp thời việc sử dụng chất nổ trong khai thác, đánh bắt hải sản trên biển hay phục vụ khai thác đất đá gây mất an toàn, hủy hoại môi trường và làm cạn kiệt nguồn lợi thủy sản.
Có như thế mới góp phần ngăn chặn được tình trạng buôn bán, sử dụng vật liệu nổ trái phép như thời gian vừa qua.
Thưa quý vị và các bạn, nhằm mục đích giúp doanh nghiệp lữ hành cập nhật thông tin, có chiến lược ứng dụng công nghệ phù hợp nhằm phát triển hạ tầng du lịch thông minh trong bối cảnh cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đang diễn ra mạnh mẽ, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam đã tổ chức hội thảo ứng dụng giải pháp công nghệ số cho du lịch thông minh, tiếp cận cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Cách mạng công nghiệp 4.0 đã tạo ra sự thay đổi lớn trong ngành sản xuất và dịch vụ toàn cầu.
Du lịch là một trong những ngành dịch vụ chịu ảnh hưởng lớn của làn sóng này.
Cách du khách lựa chọn, đặt mua, trải nghiệm chuyến đi liên tục thay đổi, ngày càng thiên về định hướng giao dịch thương mại điện tử.
Vì vậy, tiếp thị kỹ thuật số trở thành thách thức lớn cho ngành du lịch, đặt ra yêu cầu cho các doanh nghiệp lữ hành cần có được những chiến lược thực sự phù hợp thu hút du khách. Các cái doanh nghiệp du lịch thì có nhiều cơ hội hơn để tiếp cận với lại khách hàng qua rất là nhiều những cái phương tiện, chủ yếu là cái phương tiện trên mạng xã hội, rồi là các cái gian hàng trực tuyến của nước ngoài cũng như của Việt Nam. Tuy nhiên, ngoài những cái thuận lợi đấy thì cũng có rất là nhiều những khó khăn, bởi vì là có những.

Mạnh, sự leo thang tiếp diễn sẽ gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới nền kinh tế, đe dọa việc làm.
Và tăng trưởng ở tất cả các nước, đánh vào những nước nghèo nhất và khó khăn nhất.
Ông Azevedo kêu gọi cộng đồng quốc tế phải có trách nhiệm hỗ trợ giải quyết những vấn đề trên.
Người đứng đầu WTO cho biết ông đã tham vấn với các chính phủ và giới lãnh đạo trên khắp thế giới.
Hối thúc đối thoại và tìm kiếm các bước đi nhằm tháo gỡ tình hình hiện tại.
Các nhà nghiên cứu của Viện Công nghệ Massachusetts, Đại học Harvard vừa công bố.
Thông tin nghiên cứu rằng vẫn còn một lượng kim cương cực lớn đang nằm sâu trong lòng trái đất.
Lên tới cả triệu tỷ tấn.
Các nhà nghiên cứu sử dụng công nghệ địa chấn sóng âm thường dùng đo động đất đã phát hiện ra khối.
Lượng kim cương khổng lồ gấp 1.000 lần so với dự tính trước đó, qua các phép đo dựa trên sự thay đổi.
Của tốc độ sóng đi qua các vật liệu. Nhóm nghiên cứu xác định hiện có tới hàng triệu tỷ tấn kim cương.
Trong lòng trái đất. Tuy nhiên, khối kim cương này được cho là nằm bên dưới bề mặt đá lớn.
Craton sâu khoảng 200 dặm so với mặt đất và hầu như không di chuyển từ thời cổ đại. Kim cương được.
Hình thành do carbon dưới áp lực lớn và nhiệt độ cực cao sâu trong lòng đất. Số kim cương xuất hiện.
Ở gần bề mặt là do phun trào núi lửa rất hiếm xảy ra, chỉ xảy ra một lần trong khoảng vài chục triệu.
Như vậy, con người chỉ biết có nhiều kim cương dưới lòng đất nhưng khó có thể đào được chúng lên.
Trong vai trò trợ giảng, robot Keto đang trở thành một hiện tượng tại hơn 600 nhà trẻ của Trung Quốc.
Chú robot có ngoại hình dễ thương và thân thiện với trẻ em, thể hiện tham vọng ứng dụng robot và.
Tự động hóa vào ngành giáo dục tại nền kinh tế thứ hai thế giới này. Cao chưa tới 60 cm, robot Kiko màu.
Trắng, có thiết kế thân hình mũm mĩm, không tay, với chiếc đầu tròn được trang bị cảm biến định hướng.
Và camera ghi hình. Với giá 10.000 nhân dân tệ tương đương 1.500 đô la Mỹ, Kiko có khả năng kể chuyện.
Và hướng dẫn trẻ em giải các câu đố logic đơn giản. Khi các em trả lời đúng, Kiko thậm chí có.
Đưa ra phản ứng khuyến khích với ánh mắt phát sáng lấp lánh. Các nhà sản xuất cho biết họ đã thiết.
Kế Kiko với mục đích tạo ra một robot có ngoại hình thân thiện, từ đó thúc đẩy sự tương tác trong.
Quá trình giảng dạy. Tuy nhiên, các nhà giáo dục, ngay cả giáo viên tại những cơ sở đang thử nghiệm.
Kiko tin rằng việc robot thay thế hoàn toàn con người trong vai trò giảng dạy tại các lớp học vẫn.
Sẽ là chuyện của tương lai rất xa. Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự của truyền hình nhân dân.